Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quy chuẩn kỹ thuật quốc gia, đơn vị đăng kiểm xe cơ giới có hiệu lực từ 15 tháng 10 năm 2000.
Nội dung quy chuẩn bao gồm các yêu cầu chung về cơ sở vật chất đối với trung tâm đăng kiểm như.
Có văn phòng, nhà xưởng kiểm định, có kết cấu bê tông thép, có bãi đỗ xe riêng biệt dành cho xe chờ kiểm định và xe đã kiểm định chờ kết quả, cấp giấy chứng nhận kiểm định.
Hệ thống đường giao thông nội bộ được trải nhựa hoặc bê tông, mặt đường không nhỏ hơn 3 mét.
Có hệ thống hút khí thải kiểm tra môi trường của xe cơ giới có hệ thống gió cưỡng bức trong xưởng kiểm định.
Các thiết bị kiểm tra xe lắp đặt tại đơn vị đăng kiểm, có hướng dẫn sử dụng và hồ sơ nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Quy chuẩn cũng quy định thông số cụ thể, chi tiết của từng hạng mục kỹ thuật dây chuyền đăng kiểm loại.
Bộ Giao thông Vận tải giao Cục Đăng kiểm Việt Nam tổ chức triển khai việc thực hiện quy chuẩn trên.